Seoul vừa qua đã áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào 4 cá nhân và 6 thực thể liên quan.
Tới các chương trình vũ khí của Bình Nhưỡng. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cũng công bố danh sách.
Theo dõi để cấm xuất khẩu các mặt hàng liên quan tới lĩnh vực phát triển vệ tinh của Triều Tiên.
Sau khi Bình Nhưỡng phóng một tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM. Các động thái diễn ra sau khi Triều.
Tiên liên tục tiến hành các vụ phóng tên lửa tầm xa, dấy lên quan ngại về sự bất ổn tại bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, theo truyền thông nhà nước Triều Tiên, vụ phóng vũ khí chiến lược ICBM Hwasong 17.
Nhằm đưa ra cảnh báo mạnh mẽ hơn đối với những kẻ thù có ý đồ leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời thể hiện phản ứng cương quyết trước những lời đe dọa quân sự vô trách nhiệm và mang tính coi thường.
Bất chấp cảnh báo nghiêm khắc từ phía Triều Tiên. Động thái của Bình Nhưỡng diễn ra trong bối cảnh.
Hàn Quốc và Mỹ cũng đang tiến hành cuộc tập trận chung mang tên Lá chắn tự do kéo dài 11 ngày.
Đây là cuộc tập trận quy mô lớn nhất giữa hai nước đồng minh trong nhiều năm qua.
Hoạt động quân sự cũng như tuyên bố cứng rắn của các bên liên quan khiến dư luận lo ngại về nguy cơ.
Chạy đua vũ trang quy mô lớn, đặt nền an ninh khu vực này trước những rủi ro về xung đột.
Trước sự leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Liên Hợp Quốc nhấn mạnh bán đảo Triều Tiên.
Phải trở thành một khu vực của hợp tác, chứ không phải nơi để leo thang căng thẳng.